Thông tin liên quan đến vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự.
Và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung thuộc khu vực núi Chín Khúc, tỉnh Khánh Hòa.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bảy bị cáo bị đưa ra xét xử gồm Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh cùng nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đào Công Thiên, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Lê Mộng Điệp, Võ Tấn Thái cùng nguyên là Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Lê Văn Rẽ, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng và Trần Văn Hùng, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Các bị cáo cùng bị truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Trong phiên tòa sáng nay, bị cáo Võ Tấn Thái vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo cáo trạng, giai đoạn 2012-2015, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và xây dựng Khánh Hòa.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cấp phép làm chủ đầu tư hai dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự và biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Quá trình cấp phép thì các bị can đã có nhiều sai phạm trong việc giao đất, cho phép chuyển mục đích sử dụng đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trong đó, các bị can Nguyễn Chiến Thắng, Đào Công Thiên, Võ Tấn Thái và Trần Văn Hùng.
Có sai phạm liên quan đến việc cấp giao dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự.
Còn bị can Lê Đức Vinh, Lê Văn Rẽ, Lê Mộng Điệp, Trần Văn Hùng có sai phạm liên quan đến dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Tại phiên tòa sáng nay, sau phần khai mạc, hội đồng xét xử xoay quanh nội dung thẩm tra hồ sơ, lý lịch các bị cáo.
Người làm chứng cùng những người có nghĩa vụ liên quan. Phiên tòa dự kiến kéo dài.